Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố nhóm đối tượng về hành vi đánh bạc bằng hình thức lô đề do Vương Văn Quế sinh năm 1977 cầm đầu.
Vào lúc 18 h 40 phút ngày 26 tháng 4, tại xóm Tân Xuân, xã Hồng Thành, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Vương Văn Quế.
Chú tại xã Hùng Thành và Hồ Đình Phượng, chú tại xã Hợp Thành, có hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Lực lượng chức năng thu giữ hai điện thoại di động, 8 bảng đề, một máy bắn cá và 150 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng chuyên án, công an huyện Yên Thành tiến hành bắt khẩn cấp thêm 7 đối tượng khác ở xã Thọ Thành và Phú Thành.
Điều tra làm rõ tổng số tiền các đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc là 512 triệu đồng.